đối với những cái thông tin mà mình chia sẻ trên facebook
cái mạng xã hội rất là rộng lớn như vậy thì

cái tính bảo mật đối với những thông tin đó của mình hay không

tôi nghĩ rằng là cộng đồng mạng xã hội facebook
Tại hiện trường để điều tra, làm rõ nguyên nhân sự cố tai nạn trên. Được biết nạn nhân năm nay 18 tuổi, quê Đắk Lắk.
thậm chí là bạn mẹ tôi này

không biết gì về công nghệ không biết gì về mạng xã hội

mạng xã hội facebook ngoài ra thì
Rất nhiều những cái bạn bè, người thân của tôi mà có thể là bằng điện thoại thì chúng ta có khó có thể nói chuyện hàng ngày được. Và tôi nghĩ rằng là đôi khi mạng xã hội Facebook thì cũng cho ta những cái mối quan hệ, những người bạn mới và đặc biệt là cũng rất tốt cho cái công việc của tôi hiện tại. Thì tôi nghĩ rằng là với những cái thuận lợi như vậy, tôi cũng thường xuyên chia sẻ những cái thông tin của mình trên mạng xã hội.

Cái tính bảo mật đối với những thông tin đó của mình hay không? Có bao giờ anh suy nghĩ về việc đó không? Tôi nghĩ rằng là cộng đồng mạng xã hội Facebook thì rất lớn và thậm chí là.
Thân của tôi trước đây họ không biết gì về công nghệ, không biết gì về mạng xã hội, nhưng bây giờ họ cũng đều sở hữu một cái tài khoản.
Xã hội Facebook. Ngoài ra thì họ cũng rất thoải mái chia sẻ những cái thông tin của mình, thì tôi nghĩ rằng điều đó thì cũng không đáng lo ngại lắm.
Facebook vừa thông báo đã phát hiện ra.
Một vụ tấn công mạng gây ảnh hưởng.
Tới khoảng 50 triệu tài khoản.
Đây là sự cố bảo mật nghiêm trọng nhất.
mà mạng xã hội này gặp phải trong năm nay.
Các tin tặc đã khai thác lỗ hổng.
Của tính năng View Ads, xem trang cá nhân.
Của bản thân như một người lạ.
Hoặc bạn bè để đánh cắp thẻ truy cập.
Chiếm quyền sử dụng tài khoản Facebook.
Ngoài 50 triệu tài khoản bị ảnh hưởng.
Khoảng 40 triệu tài khoản khác.
Cũng tự động bị Facebook cài đặt lại.
Như một biện pháp đề phòng.
Bên cạnh đó, hacker còn dọa.
Xóa tài khoản Facebook của Mark Zuckerberg.
Khiến nhiều người dùng thêm lo ngại.
Vâng, sau sự cố bảo mật.
Tương đối là nghiêm trọng này thì mạng xã hội.
Lớn nhất thế giới đang phải đối mặt với.
Một vụ kiện tập thể tại tòa án.
North California. Và sau sự cố này.
Thì không ít người dùng đã phải vô cùng hoang mang.
Lo lắng khi mà tài khoản Facebook của họ.
Bỗng nhiên là bị đăng xuất.
Và yêu cầu phải đăng nhập lại và thậm chí.
Có nhiều người đã phải lo ngại là tài khoản của mình.
Đang bị một ai đó tìm cách chiếm đoạt.
Nên phải cuống cuồng thay đổi mật khẩu để có thể.
Đề phòng. Vâng, có thể thấy rằng xem ra.
Với những thông tin mà trong clip vừa rồi.
Chúng ta được theo dõi thì tôi thấy thực sự.
Là mạng xã hội Facebook.
Đang gặp khá nhiều những cái vấn đề.
Trong việc bảo mật thông tin của khách hàng, đúng không ạ?
Vâng, đúng vậy. Và trong cái trường hợp như thế này.
Thì có rất là nhiều lời khuyên mà các chuyên gia.
Đã đưa ra. Trong đấy tôi nghĩ cái yêu cầu.
Quan trọng nhất lúc này chính là phải thực hiện ngay.
Các biện pháp bảo mật để có thể bảo vệ tài khoản.
Facebook của mình. Và hiện tại thì đại diện.
Facebook Việt Nam cũng đã cung cấp.
Các công cụ bảo mật quan trọng cụ thể.
Đó là các tính năng xác định đây.
Có phải là mình hay không? Đó là.
Nơi đăng nhập rồi là cảnh báo.
Về những lần đăng nhập không được nhận ra cũng như.
Là quý vị và các bạn nên đặt lại.
Những cái mật khẩu một cách khó đoán.
Và thường xuyên thay đổi những mật khẩu này.
Và quan trọng là cũng nên sử dụng.
Cái tính năng bảo vệ bảo mật hai lớp.
Và có thêm một cái ứng dụng, một cái.
Tính năng bảo vệ nữa cho bạn đó là.
Hiển thị danh bạ đáng tin cậy. Và.
Những cái tính năng này thì sẽ hỗ trợ cho người sử dụng.
Facebook có thể bảo mật được cái thông tin cá nhân.
Của mình trên mạng xã hội này tốt hơn.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của chị Nam Hà.
Và những cách thức đó tôi nghĩ rằng không chỉ.
Tôi mà cũng có rất nhiều những.
Quý vị khán giả sau khi mà theo dõi được những thông tin vừa rồi.
Thì họ cũng sẽ có những cái cách mà.
Hạn chế chia sẻ những cái thông tin.
Những cảm xúc của mình đi đâu làm gì.
Trong ngày hôm nay, bởi vì đó cũng chính là.
Một trong những cái mà thông tin cá nhân của mình.
Có thể lộ lọt hoặc là.
Những cái ngày tháng năm sinh rồi số tài khoản.
Ngân hàng số chứng minh thư nhân dân thì.
những cái hình ảnh đó không chỉ những hình ảnh mà những cái thông tin
Thì cũng sẽ bị là một cái.
Lỗ hổng bảo mật của mạng xã hội Facebook.
Ngày hôm nay và cảm ơn chị Nam Hà.
Cũng đã chia sẻ những cái thông tin đó cho quý vị khán giả.
và đến đây thì chương trình an ninh ngày mới sáng ngày hôm nay
Của chúng tôi cũng xin được kết thúc. Cảm ơn sự quan tâm.
Theo dõi của quý vị và các bạn.